Các đối tượng đã quay đầu xe tạo thành vòng tròn giữa ngã tư, khiến một số dân phòng địa phương điều khiển xe máy bị ngã xuống đường. Sau đó, một số đối tượng quá khích đã dùng dao tự chế chặt phá xe máy của lực lượng dân phòng rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Ngay sau đó, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng chục chiến sĩ chia làm nhiều mũi truy bắt các đối tượng.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã bắt được ba đối tượng trú tại thành phố Biên Hòa.
Đồng thời thu giữ nhiều dao tự chế dài trên 1 mét.
Hiện công an tp Biên Hòa đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Viên ma túy tổng hợp 150 g heroin là vật chứng vừa được công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An thu giữ.
Trong quá trình phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, trong quá trình vây bắt, đối tượng đã sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình, các trinh sát công an huyện Kỳ Sơn xác định Lương Văn Xá.
Một đối tượng nghiện ma túy thường xuyên móc nối với các đối tượng người Lào để mua ma túy về sử dụng.
Đồng thời bán lại.
Cho các con nghiện. Khi Xá xuất hiện tại khu vực thuộc xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tổ công tác ập vào vây bắt.
Bị bất ngờ, đối tượng đã chĩa súng vào phía lực lượng chức năng nhưng đã bị các trinh sát kịp thời khống chế.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3.500 viên ma túy tổng hợp, 150 g heroin, một khẩu súng tự chế.
Một con dao bấm và một cân tiểu ly.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long ngày hôm qua đã tiến hành mật phục.
Bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Kiểm tra tại khu dân cư thuộc ấp Tân An, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, lực lượng chức năng phát hiện tại khu đất trống.
Có một nhóm đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Ngay sau đó, công an đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được 17 đối tượng có hộ khẩu tại huyện Long Hồ và thành phố Vĩnh Long.
Tạm giữ 11 xe máy, hai con gà đá, 16 điện thoại di động cùng số tiền trên người nhóm đối tượng này khoảng 80 triệu đồng.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Gia Bình vừa bắt quả tang 6 tàu.
Đang có hành vi khai thác, mua bán, tàng trữ và vận chuyển cát trái phép trên sông Đuống.
Thuộc địa phận giáp danh xã Đào Viên, huyện Quế Võ và xã Đại Lai, huyện Gia Bình.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tàu mang số hiệu HD 0207, BG 0289, QN 6090 và một tàu xi măng không có số hiệu.
Đang khai thác.
Cát được khoảng 100 mét khối.
Cũng thời điểm đó, tổ công tác kiểm tra phát hiện thêm hai tàu mang số hiệu BG 0179 và BG một.
Đang mua bán, tàng trữ và vận chuyển gần 150 mét khối cát.
Hai lái tàu đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số cát trên.
Lực lượng công an đã tạm giữ 6 phương tiện trên và lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ của chúng tôi đến đây là hết.